Đoàn công tác của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải do Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về thực hiện dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể đề nghị tỉnh Đồng Nai tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải phóng mặt bằng, phục vụ xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị liên quan của Bộ khẩn trương phối hợp với tỉnh Đồng Nai thực hiện hai tuyến đường kết nối với sân bay.
Về đề xuất ưu tiên người dân thuộc diện giải tỏa tại địa phương được làm việc trong quá trình thi công và hoàn thành sân bay.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể giao Cục Hàng không Việt Nam chủ trì, phối hợp với Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai dự báo kỹ nhu cầu lao động cho cảng hàng không quốc tế Long Thành khi đưa vào hoạt động năm 2000.
Từ đó xem xét ưu tiên những người dân trong diện di rời.
Đủ điều kiện.